Thưa quý vị và các bạn, sản xuất nông nghiệp sạch, nông nghiệp an toàn, dần hướng đến sản xuất hữu cơ là hướng đi tất yếu của nền nông nghiệp đồng bằng sông Cửu Long. Tuy nhiên hiện nay, trên cả ba lĩnh vực chủ lực của vùng là lúa gạo, thủy sản, trái cây, việc

Cam kết sản xuất an toàn từ các hộ xã viên. Mô hình sản xuất VietGAP, GlobalGAP hữu cơ trên lúa, thủy sản, trái cây đã bắt đầu xuất hiện nhưng còn lẻ tẻ, manh mún và thậm chí khó tiêu thụ giữa một rừng sản phẩm nông nghiệp vàng thau lẫn lộn.
Do đó, thay đổi cách nghĩ, cách làm phải đồng bộ từ các hộ nông dân, ngành nông nghiệp đến bản thân người tiêu dùng.
Sự thay đổi này có thể đòi hỏi hy sinh, mất mát trong trước mắt.
Thực tế không chỉ riêng đồng bằng sông Cửu Long mà trên cả nước, việc xây dựng nền nông nghiệp theo hướng hữu cơ.
Bắt đầu từ việc thúc đẩy áp dụng các quy trình thực hành tốt GAP vẫn còn gặp nhiều khó khăn vì quy trình sản xuất khắt khe.
Phải có thời gian dài cải tạo đất và nguồn nước dẫn đến chi phí sản xuất cao.
Đồng thời, phải từ bỏ cách làm đơn giản theo kiểu truyền thống là phun xịt thuốc khi dịch bệnh, bón phân hóa học cho đất.
Vì vậy, việc xây dựng cơ chế chính sách nhằm khuyến khích phát triển nông nghiệp theo hướng hữu cơ là vô cùng cần thiết trong thời điểm hiện nay.
Trước hết, cần sớm hình thành hệ thống tiêu chuẩn quốc gia cho sản phẩm hữu cơ, có các tổ chức chứng nhận và khung pháp lý đồng bộ cho sản xuất.
Còn hiện nay khi chưa có khung tiêu chuẩn, rất dễ xảy ra tình trạng tự xưng, tự dán nhãn sạch hữu cơ, dẫn đến nhiễu loạn thị trường thực phẩm.
Đơn cử như gạo hữu cơ phần lớn là tự xưng, vì chưa có quy chuẩn nên cũng đâu có chứng nhận.
Chỉ số ít doanh nghiệp đầu tư sản xuất gạo hữu cơ được nước ngoài chứng nhận thì hầu hết xuất khẩu.
Vì vậy, để sản phẩm sạch có chỗ đứng và có giá trị trên thị trường, cần chấn chỉnh lại việc cấp chứng nhận.
Đặc biệt, việc lạm dụng danh sưng, dán nhãn cần sớm được các cơ quan chức năng kiểm tra, xử phạt nếu không muốn người tiêu dùng mất lòng tin, quay lưng các sản phẩm được chứng nhận dù các doanh nghiệp có thực tâm làm thật.
Từ năm 1992, với sự trợ giúp của Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã mở ra chương trình quản lý dịch hại tổng hợp IPM.
Rất khoa học và hiệu quả, nhất là khi hóa chất bảo vệ thực vật còn khan hiếm.
Nhưng sau đó, lượng hóa chất nhập về nhiều, không kiểm soát được, dẫn đến nông dân lạm dụng gây mất an toàn lương thực, thực phẩm.
Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Bá Bổng, chuyên gia cao cấp của FAO tại Việt Nam khẳng định, xây dựng nền nông nghiệp hữu cơ tại đồng bằng sông Cửu Long hiện nay cần sự chung sức, tận tâm của các doanh nghiệp trong việc hình thành những mô hình chuỗi giá trị.
Nếu không có doanh nghiệp thì việc tiêu thụ sản phẩm, xây dựng thương hiệu là rất khó khăn.
Theo đó, nhà nước cần có chính sách hỗ trợ doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp hữu cơ thông qua tiến dụng ưu đãi, tiền thuê đất, nhất là ưu tiên cho thuê những khu đất chưa bị ô nhiễm.
Đồng thời, khuyến khích doanh nghiệp đầu tư sản xuất phân bón hữu cơ, phân sinh học, vi sinh, chế phẩm thuốc bảo vệ thực vật sinh học để phục vụ sản xuất hữu cơ trên diện rộng trong tương lai.
Các chính sách cho kinh tế hợp tác, nhất là hợp tác xã kiểu mới, tổ hợp tác, tổ liên kết cũng cần được quan tâm hơn, vì đây là mô hình mang tính cộng đồng cao, có điều kiện và khả năng hỗ trợ, quản lý, giám sát các thành viên thực hiện sản xuất theo quy trình một cách đồng bộ.
Xây dựng nền nông nghiệp hữu cơ cho đồng bằng sông Cửu Long hẳn còn là một hành trình dài với nhiều nỗi gian truân, nhưng không đi thì làm sao đến, không gõ thì làm sao mở.
Những mô hình canh tác thành công dù nhỏ hay lớn cũng.
Đang gieo niềm hy vọng cho sự hình thành một nền nông nghiệp hữu cơ trong tương lai.
Hành trình ấy phải được thực hiện bằng tất cả sự nỗ lực kiên trì, đầy tâm huyết và nhân văn của những người trong cuộc.
Thưa quý vị và các bạn, hàng loạt chiến dịch giải cứu một số loại nông sản diễn ra trong thời gian gần đây là kịp thời, có ý nghĩa nhất định. Nhưng từ đó cũng đặt ra một vấn đề cần hết sức quan tâm là về lâu dài, nền nông nghiệp nước ta nói chung, ngành chăn nuôi nói riêng cần phải có một chiến lược phát triển bài bản.
Trong phần còn lại của chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi trích đoạn bài Cần một chiến lược cho nông sản trong nước của tác giả Dương Minh.
Câu chuyện giá thịt lợn xuống thấp trong thời gian qua đã trở thành chủ đề được quan tâm trên nhiều diễn đàn, vì đằng sau đó nhiều hộ chăn nuôi đang đứng trước bờ vực phá sản.
Có người so sánh trong nỗi ngậm ngùi rằng giá 1 kg thịt nay chỉ tương đương với bốn cốc trà đá vỉa hè.
Tuy nhiên có một nghịch.
Lý là khâu trung gian từ thu mua đến kinh doanh đã chiếm hơn một nửa lợi nhuận.
Thiệt hại kinh tế nghiêm trọng đối với người chăn nuôi, kèm theo đó là các lợi ích của người sản xuất chuỗi sản phẩm đi kèm gồm thức ăn, phụ phẩm, thực phẩm hàng hóa chế biến từ thịt lợn cũng sẽ bị tác động.
Sẽ có nhiều cơ sở, hộ gia đình không thể phục hồi chăn nuôi lợn trong thời gian tới do vỡ nợ hoặc do không muốn tiếp tục chăn nuôi lợn làm ảnh hưởng đến nguồn cung thị trường.
Lúc đó, giá thịt chắc chắn sẽ tăng cao và rất có thể chúng ta lại phải nhập khẩu thịt lợn.
Nguyên nhân dẫn đến việc thịt lợn bị mất giá thê thảm thời gian qua là do các thị trường lớn ngoài nước, trong đó hầu hết là những thị trường dễ tính, đột ngột ngừng thu mua mặt hàng này.
Lợi dụng sự bất ổn của thị trường cũng như thói quen thiếu chuyên nghiệp của người dân, các thương lái đã liên kết để thao túng thị trường, ép giá.

Ít đơn vị chăn nuôi có thể tự bảo đảm được đầu ra.
Số cơ sở còn lại chỉ trông chờ vào thương lái.
Điều này cho thấy việc phân phối lợi ích trong chuỗi giá trị đang mất kiểm soát, hệ quả là người sản xuất phải chịu thiệt thòi nhất.
Thực tế cho thấy, thời gian qua dù nhiều doanh nghiệp rất mong muốn tham gia hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm cho nông dân, nhưng họ cũng gặp vướng mắc về vốn và cơ sở kỹ thuật.
Một số doanh nghiệp có tâm lý không muốn hợp tác lâu dài với nông dân vì lo người dân không tuân thủ hợp đồng kinh doanh, không bảo đảm chất lượng sản phẩm như đã cam kết, hoặc cho dù đã ký hợp đồng với doanh nghiệp nhưng hộ chăn nuôi vẫn sẵn sàng bán sản phẩm cho thương lái khác trả giá cao hơn.
Thương vụ lá điều xảy ra cách đây ít năm là một bài học đau xót cho vấn đề này.
Thương lái dùng thủ đoạn mua lá điều làm ảnh hưởng đến sản lượng hạt cũng như nguồn cung hạt điều cho các doanh nghiệp.
Hậu quả là dù đã ký hợp đồng nhưng do nông dân phá vỡ hợp đồng khiến các doanh nghiệp điêu đứng, thậm chí phá sản.
Rồi các năm sau, người dân lại phải đối mặt với cảnh bị thương lái ép giá dù trúng mùa điều.
Nếu không kể đến những chiêu trò trong kinh doanh do thương lái dựng lên thì điệp khúc được mùa mất giá dường như đã trở thành quen thuộc trong việc tiêu thụ nông sản.
Nguyên nhân sâu xa là bởi nền nông nghiệp nước ta thiếu sự định hướng về chiến lược đồng bộ, chặt chẽ từ các cấp ngành.
Các địa phương. Việc nuôi trồng của nông dân phần nhiều vẫn mang tính tự phát.
Họ thật sự cần các tổ chức doanh nghiệp định hướng sản xuất và bảo đảm bao tiêu sản phẩm lâu dài.
Và câu chuyện mang tính thời sự của thịt lợn tiếp tục làm lộ rõ rất nhiều nhược điểm của hệ thống quy hoạch, quản lý chăn nuôi.
Người chăn nuôi cũng như doanh nghiệp đang thụ động giữa những bất lợi từ thị trường.
Sự lấn sân của các trang trại có vốn nước ngoài, giàu sức cạnh tranh đẩy chúng ta đến nguy cơ mất quyền làm chủ sản xuất.
Thí dụ như ở.
Khu vực Đông Nam Bộ, có rất nhiều chuồng trại lợn được xây dựng quy mô lớn có vốn đầu tư nước ngoài.
Năm 2016, nước ta có hơn 29 triệu con lợn, trong đó sản lượng thịt lợn hơi xuất chuồng lên đến 3,7 triệu tấn.
Quy mô đàn lợn nước ta đứng thứ tư thế giới và thứ ba khu vực châu Á, sau Trung Quốc, Ấn Độ và Indonesia.
Điều này cho thấy chăn nuôi lợn có vai trò quan trọng trong nền kinh tế nhưng vẫn chưa có chiến lược phát triển lâu dài.
Thiếu quản lý quy hoạch và đầu tư đồng bộ.
Đã ảnh hưởng trực tiếp chất lượng sản phẩm nông nghiệp.
Thịt lợn trong nước không đủ tiêu chuẩn để xuất khẩu sang các thị trường giàu tiềm năng và ổn định như châu Âu, Nhật Bản, Mỹ.
Do gặp khó khăn ở các quy định về an toàn thú y.
Đơn cử là tại một triển lãm chăn nuôi, phía Nga đã cử một phái đoàn đến Việt Nam để tìm nguồn cung cấp thịt lợn.
Kết quả là đoàn phải chuyển sang Thái Lan vì các trại chăn nuôi của Việt Nam không đạt chuẩn an toàn, khiến ngành chăn nuôi mất cơ hội.
Đáng buồn là không chỉ riêng thịt lợn mà nhiều sản phẩm nông nghiệp của nước ta đang gặp nhiều khó khăn về đầu ra vì những lý do tương tự.
Thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ đàm phán với phía Trung Quốc khơi thông thị trường xuất khẩu chính ngạch thịt lợn, tìm kiếm thị trường xuất khẩu sản phẩm chăn nuôi sang các nước khác.
Các bước đi nêu trên từ phía cơ quan chức năng nếu được thực hiện tốt sẽ giúp ổn định đầu ra cho nông sản trong nước.
Để ứng cứu ngành chăn nuôi.
Bên cạnh những giải pháp tình thế nhằm ổn định thị trường, đã đến lúc các cơ quan chức năng cần xây dựng chiến lược phát triển ổn định, đặc biệt là phải giải quyết vấn đề đầu ra cho sản phẩm.
Hệ thống ngân hàng cần vào cuộc thông qua chính sách khoanh nợ, giãn nợ, tạo điều kiện giúp các hộ chăn nuôi đủ điều kiện vay vốn ổn định sản xuất, đồng thời có các ưu đãi và tăng sức cạnh tranh cho các doanh nghiệp thu mua thịt lợn.
Đến nay, dù đã có nhiều chính sách hỗ trợ người chăn nuôi như quyết định số 50 2014 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ về chính sách hỗ trợ nâng cao hiệu quả chăn nuôi nông hộ giai đoạn
Nghị định số 55/2015 NDCP của Chính phủ về chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp nông thôn.
Nhưng sau nhiều năm vận hành, cần được kiểm tra, khảo sát, rút kinh nghiệm và đổi mới để chính sách sát hợp thực tế hơn nữa.
Bên cạnh đó, phải nâng cao khả năng tiếp cận thông tin của người dân thì các chính sách mới phát huy hiệu quả.
Cùng với việc tuyên truyền nâng cao ý thức của người dân cũng như toàn xã hội, cần thiết lập hành lang pháp lý an toàn, chặt chẽ.
Có chế tài xử phạt nghiêm minh các cơ sở hộ chăn nuôi vi phạm các quy định pháp luật, xử lý nghiêm những hành vi tiêu cực trong sản xuất để lấy lại lòng tin từ người tiêu dùng.
Không chỉ thịt lợn mà cả ngành chăn nuôi, rộng hơn là nền nông nghiệp đang tồn tại nhiều vướng mắc.
Cần sớm được khắc phục.
Chỉ có sự liên kết chặt chẽ giữa các cơ quan quản lý, các doanh nghiệp và người dân mới giúp hạn chế tác động tiêu cực từ thị trường.
Và loại bỏ các khâu trung gian bất hợp lý, góp phần xây dựng nền nông nghiệp bền vững.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.